Thưa quý vị, Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga ngày hôm qua đã bỏ phiếu thông qua dự luật về việc đình chỉ hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START với Mỹ.
Trước đó cùng ngày, Duma Quốc gia Hạ viện Nga cũng đã thông qua dự luật này sau khi được Tổng thống Nga Vladimir Putin trình lên một ngày trước đó.
Dự luật có hiệu lực tại thời điểm được công bố chính thức.
Trong thông điệp liên bang ngày 21 tháng 2, Tổng thống Putin nhấn mạnh Nga đình chỉ việc tham gia New START nhưng không rút khỏi hiệp ước này.
Bộ Ngoại giao Nga cũng thông báo Moscow vẫn sẽ tôn trọng giới hạn vũ khí hạt nhân trong hiệp ước.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc Nga sẽ tiếp tục trao đổi thông tin về các vụ phóng thử tên lửa đạn đạo theo các thỏa thuận trước đó với Mỹ.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã nhanh chóng kêu gọi Nga xem xét lại quyết định này.
Phía Mỹ gọi động thái của Nga là vô cùng đáng tiếc và vô trách nhiệm.
Về phần mình, Điện Kremlin đánh giá phản ứng của phương Tây mang lại rất ít hy vọng về việc nối lại các cuộc đàm phán cắt giảm vũ khí hạt nhân.
Tuy nhiên, hoàn cảnh sẽ thay đổi theo thời gian.
New START là hiệp ước có tính ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa Nga và Mỹ.
Trước đó, Mỹ đã rút khỏi một loạt thỏa thuận kiểm soát vũ khí với Nga như Hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung và Hiệp ước Bầu Trời Mở.